Thông tin đáng chú ý liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Tại cuộc gặp mặt cung cấp thông tin y tế năm 2022 do Bộ Y tế tổ chức vào chiều nay.
Giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Biến thể phụ BA.5 của Omicron đã xâm nhập vào Việt Nam.
Có thể lấn át biến thể phụ cũ là BA.2 đang chiếm ưu thế ở nước ta.
Hiện nay thế giới vẫn đang tiếp tục đánh giá về tính lây lan của hai biến thể phụ mới là BA.4, BA.5.
Tuy nhiên, một số đánh giá nhỏ lẻ ban đầu cho thấy hai biến thể phụ này lây lan nhanh hơn biến thể BA.1 và BA.2.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân, đặc biệt là nhóm người có nguy cơ, cần tiêm đúng lịch, đủ liều.
Các mũi vaccine phòng COVID-19 nhắc lại theo khuyến cáo để có thể tăng cường miễn dịch.
Chống lại các biến thể mới của dịch bệnh.